Vào cuối tuần qua, chính quyền Kashmir của Ấn Độ đã tổ chức lễ hội đạp xe trên tuyết.
Và các sự kiện thể thao mạo hiểm khác tại thị trấn du lịch Gulmarg của phần lãnh thổ liên bang này.
Lễ hội đạp xe trên tuyết được tổ chức trong khuôn khổ các sự kiện vào ngày quốc tế vùng núi của Ấn Độ.
Nhằm mục đích kích cầu du lịch mạo hiểm và du lịch mùa đông ở khu vực đang gặp khó khăn.
Gulmarg luôn là điểm đến trượt tuyết nổi tiếng ở Ấn Độ vì phong cảnh rất đẹp.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ Ấn Độ thu hồi quy chế đặc biệt của Jammu và Kashmir.
Và áp dụng lệnh giới nghiêm kéo dài, ngành du lịch ở bang này vẫn đang cố gắng phục hồi.